Theo Reuters, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông sẽ lùi thời điểm tổ chức vận động tranh cử.
Ở Oklahoma dự kiến vào ngày 19 tháng 6, ngày tự do của người Mỹ gốc Phi.
Sang ngày 20 tháng 6 vì tôn trọng ngày kỷ niệm chấm dứt chế độ nô lệ ở Texas.
Trên tài khoản Twitter khi viết về chiến dịch vận động tranh cử tổng thống ở Tulsa.
Thuộc bang Oklahoma, ông Donald Trump nhấn mạnh những người bạn Mỹ gốc Phi của ông.
Và những người ủng hộ đã đề xuất rằng nên thay đổi ngày tổ chức vận động tranh cử.
Nhằm bày tỏ sự tôn trọng ngày lễ 19 tháng 6, June.
Tin. Trước đó, Tổng thống Donald Trump ngày 10 tháng 6 cho biết sẽ tái khởi động các cuộc vận động tranh cử.
Tại bốn bang gồm Oklahoma, Florida, Arizona và Bắc Carolina.
Đây là động thái mới nhất cho thấy ông Donald Trump đang nỗ lực tăng cường nền tảng chính trị.
Trước thềm bầu cử Tổng thống Mỹ sẽ diễn ra vào ngày 3 tháng 11.
Kết quả các cuộc thăm dò trước bầu cử gần đây cho thấy tỷ lệ người dân ủng hộ công việc.
Của Tổng thống Donald Trump đã giảm xuống do các biện pháp ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID.
Mà chính quyền Mỹ đưa ra không có hiệu quả.
Và các cuộc biểu tình chống phân biệt chủng tộc diễn ra mới đây ở Mỹ.